Trong đó nổi bật là sự kiện Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đặt mục tiêu xử lý dứt điểm 5 ngân hàng yếu kém trong năm 2000.
Bên cạnh đó, việc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội sắp xếp lại luồng tuyến các bến xe khách liên tỉnh.
Nhằm tránh tình trạng xe khách chạy chồng chéo xuyên tâm cũng được người dân hết sức quan tâm.
Trong chương trình hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến những vấn đề này.
Trước hết, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một số thông tin kinh tế giá cả thị trường nổi bật trong tuần qua.
Tại cuộc họp báo sáng 4 tháng 1, đại diện Ngân hàng Nhà nước cho biết cơ quan này đặt mục tiêu xử lý dứt điểm 5 ngân hàng yếu kém trong năm hai nghìn.
Theo đó, 5 ngân hàng yếu kém bao gồm 3 ngân hàng đã được mua lại với định giá 0 đồng là VNCB, Ocean Bank, GP Bank và hai ngân hàng thương mại khác.
Ngân hàng Nhà nước đã báo cáo Chính phủ, Bộ Chính trị để xử lý 5 trường hợp này.
Việc xử lý các ngân hàng này sẽ được thực hiện trên cơ sở đánh giá toàn bộ tình hình hoạt động.
Nhất là vấn đề thanh khoản, không gây ra đổ vỡ, không gây ra tác động ảnh hưởng tiêu cực đến toàn bộ hệ thống.
Hiện Ngân hàng Nhà nước đang tính đến những giải pháp mang tính đột phá để xử lý dứt điểm các vấn đề còn tồn đọng tại những ngân hàng này.
Bên cạnh các ngân hàng thương mại, các tổ chức tài chính phi ngân hàng và quỹ tín dụng nhân dân yếu kém cũng được Ngân hàng Nhà nước mạnh tay xử lý.
Riêng với loại hình quỹ tín dụng nhân dân, Ngân hàng Nhà nước đã có tờ trình báo cáo chính phủ để xử lý những đơn vị không có khả năng phục hồi.
Ghi nhận cú đảo chiều ngoạn mục của giá vàng tại thị trường trong nước. Ngày 2 tháng 1, giá vàng Doji sụt giảm 30.000 đồng một lượng chiều mua vào và 80.000 đồng một lượng ở chiều bán ra.
Trong khi các thương hiệu khác như Bảo Tín Minh Châu, vàng Rồng Thăng Long đã sụt giảm sâu tới 280.000 đồng một lượng ở chiều bán ra từ 2 ngày trước đó.
Tuy nhiên tới ngày mùng 3 tháng 1, các thương hiệu vàng đồng loạt tăng giá. Cụ thể, giá vàng SJC tăng mạnh 550.000 đồng chiều mua vào lên mức 36,05 triệu đồng mỗi lượng.
Trong khi đó ở chiều bán ra cũng tăng mạnh 450.000 đồng lên mức 36,55 triệu đồng mỗi lượng.
Những ngày tiếp theo, giá vàng thế giới tạo đỉnh tiếp sức cho giá vàng trong nước tiếp tục tăng.
Tới ngày năm tháng 1, giá vàng trong nước đã vượt xa mốc 36 triệu đồng một lượng.
Cụ thể, giá vàng SJC tăng mạnh 80.000 đồng mỗi lượng ở cả hai chiều lên mức 36,3 tới 36,6 triệu đồng mỗi lượng.
Trong khi đó giá vàng Doji lại tăng mạnh 150.000 đồng chiều mua vào và tăng 50.000 đồng chiều bán ra lên mức 36,4 tới 36,55 triệu đồng mỗi lượng.
Đáng chú ý, trong khi giá vàng tăng, chênh lệch giữa giá mua vào và bán ra lại giảm mạnh. Hiện khoảng cách này tại SJC còn 300.000 đồng và với Doji còn 150.000 đồng.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội vừa ra nghị quyết lập đoàn giám sát chuyên đề về việc thực hiện chính sách pháp luật về đầu tư và khai thác các công trình giao thông.
Theo hình thức hợp đồng.
Xây dựng, kinh doanh, chuyển giao, bot.
Phạm vi giám sát lần này là giám sát việc thực hiện chính sách pháp luật về triển khai đầu tư, xây dựng và khai thác các công trình giao thông.
Theo hình thức hợp đồng bot trên phạm vi cả nước trong giai đoạn từ năm 2011 đến năm hai nghìn mười tám.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đánh giá việc khai thác các công trình BOT thời gian vừa qua đã gây nhiều bất cập, gây bức xúc trong nhân dân.
Như thu phí cao làm tăng giá cước vận tải, làm đường một nơi, thu phí một nơi khác bù cho dự án.
Việc bố trí quá.
Nhiều trạm thu phí chưa theo quy hoạch gây ủn tắc giao thông, đặt trạm không đúng khoảng cách với quy định.
Nghị quyết nêu rõ kết quả giám sát sẽ được báo cáo với Ủy ban Thường vụ Quốc hội tại phiên họp tháng 8 năm.
Khép lại năm 2016, doanh thu bán lẻ hàng hóa ước tính đạt 2.670.500 tỷ đồng, tương đương khoảng 118 tỷ đô la Mỹ, tăng 10,2% so với năm trước.
Đó là số liệu mà Tổng cục Thống kê vừa công bố mới đây.
Kết quả doanh thu và mức tăng trưởng này được giới phân tích.
Nhận định là khá cao so với nhiều thị trường khác trong khu vực.
Đáng chú ý, theo cơ quan thống kê, doanh số bán lẻ mặt hàng lương thực thực phẩm tăng đến 13.
Đồ dùng dụng cụ trang thiết bị gia đình tăng 11,4%, may mặc tăng 10,6%, vật phẩm văn hóa giáo dục tăng 1,7% so với cùng kỳ năm trước.
Như vậy, rõ ràng thị trường bán lẻ trong nước đang tiếp tục tăng trưởng và có doanh số lớn hơn khá nhiều so với dự báo mà nhiều nhà bán lẻ.
Và các công ty tư vấn quốc tế đưa ra trước đây.
Tới nay thị phần bán lẻ ở Việt Nam mới chiếm khoảng 25% tổng mức bán lẻ và phần lớn các siêu thị và trung tâm thương mại.
Chỉ tập trung tại các thành phố lớn.
Theo dự báo, đến năm 2020, kênh bán lẻ hiện đại sẽ nâng tỷ lệ lên mức 45.
Cả nước sẽ có khoảng 1.200 đến 1.300 siêu thị.
Số trung tâm thương mại cũng sẽ tăng lên trên 300 điểm và cửa hàng tiện ích lên đến hàng chục ngàn.
Thưa quý vị.
Và các bạn, năm.
Năm 2017, thế giới chờ đợi sẽ diễn ra nhiều biến động và sự kiện lớn tạo ra cả cơ hội và thách thức đối với kinh tế toàn cầu.
Trong đó có thể kể đến những biến động chính trị tại các nền kinh tế hàng đầu như Mỹ, Trung Quốc, Pháp, Đức, sự kiện Brexit.
Vấn đề toàn cầu hóa và tự do thương mại đứng trước thử thách bởi chủ nghĩa dân túy thiên hữu lên ngôi.
Dự báo kinh tế của năm 2017 đã thay đổi ngược hẳn so với các công bố trước đó.
Về tác động của việc ông Donald Trump đắc cử tổng thống với nền kinh tế Mỹ và toàn cầu.
Tại Mỹ, nền kinh tế đầu tàu thế giới, tỷ lệ thất nghiệp hiện đã giảm.
3 tuần sau khi công bố kết quả bầu cử Tổng thống Mỹ, dự báo tăng trưởng của Mỹ đã nâng từ 1,9% lên 2,7% trong năm 2019.
Trên thực tế, ông Trump đã hứa hẹn sẽ mang đến nhiều thay đổi nhằm kích thích tài chính mạnh mẽ hơn.
Bao gồm cả việc tăng cường đầu tư vào cơ sở hạ tầng.
Tất nhiên đây mới chỉ là những kỳ vọng ban đầu của thị trường.
Thực tế diễn ra thế nào còn phụ thuộc rất nhiều vào những thực thi của ông Trump, ít nhất là trong ngắn hạn.
Thương mại toàn cầu vốn đang ảm đạm được dự đoán sẽ còn đi xuống.
Việc Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed tăng lãi suất đồng đô la Mỹ sẽ tạo sóng cho các nền kinh tế mới nổi.
Trong việc quản lý tỷ lệ lạm phát cũng như khiến niềm tin kinh doanh đi xuống.
Do đó, tương lai của các nền kinh tế mới nổi được phán đoán sẽ tiếp tục mong manh.
Và phần lớn các nền kinh tế châu Á sẽ không phát triển hết sức.
Chúng ta không thể quên được một cú sốc kinh tế trong năm 2016 là Brexit.
Cho đến bây giờ có thể nói rằng chúng ta đã tránh được một cuộc khủng hoảng kinh tế.
Thế nhưng nguy cơ đi xuống vẫn hiện hữu.
Hiện nay tổng thể bức tranh kinh tế toàn cầu đang rất bằng phẳng và không có triển vọng.
Đáng quan ngại hơn là xu thế chủ nghĩa dân túy đang lan rộng tại châu Âu.
Hai nền kinh tế chủ chốt tại châu Âu là Đức và Pháp sẽ bước vào cuộc bầu cử quan trọng vào năm tới.
Và kết quả cũng sẽ khó dự đoán.
Chắc chắn thị trường tài chính sẽ bị ảnh hưởng nếu căng thẳng chính trị xảy ra tại các điểm nóng bầu cử này.
Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD cho rằng.
Kinh tế Trung Quốc dự kiến tăng trưởng 6,4% năm 2015.
Thì kinh tế khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone có thể tăng trưởng 1,6% năm.
Đáng chú ý, kinh tế Vương quốc Anh dự kiến tăng trưởng 1,2% năm 2019.
Kinh tế Nhật Bản được dự báo tiếp tục trì trệ trong năm 2017 do những bất ổn trong nội tại nền kinh tế.
Và được dự báo sẽ chỉ đạt mức 0,5.
Trong khi đó, ASEAN gặp khó khăn vì đồng đô la Mỹ tăng giá trong bối cảnh Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Và Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực ASEP.
Với tương lai khó đoán, dự kiến sẽ là những chủ đề được đề cập đến nhiều trong năm nay.
Đối với Việt Nam, năm 2017 sẽ là giai đoạn của điều chỉnh.
Đổi mới nền kinh tế thông qua quá trình tái cơ cấu lại nền kinh tế.
Cải cách thể chế, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, đổi mới mô hình tăng trưởng.
Ngay khi quyết định điều chuyển luồng tuyến xe khách được đưa ra, một số nhà xe đã lên tiếng phản đối.
Như vậy có thể thấy, việc sắp xếp lại luồng tuyến xe khách liên tỉnh của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội là cần thiết để giảm thiểu ùn ứ giao thông.
Vấn đề còn lại là bố trí hệ thống giao thông công cộng, kết nối các khu vực trong thành phố tới các bến xe.
Đặc biệt là bến nước ngầm sao cho hợp lý để hành khách đỡ vất vả mỗi khi phải đi xe khách liên tỉnh.
Thân mến, đến đây chuyên mục Nhịp sống kinh tế của truyền hình Nhân.
Dân cũng xin được tạm dừng. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau. Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn.